Tối 25 tháng 11, Sở Y tế thành phố Cần Thơ công bố trong ngày thành phố ghi nhận 1.310 ca mắc COVID-19.
Đây là lần đầu tiên số ca bệnh COVID-19 ghi nhận trong ngày ở mức 4 con số.
Sau 3 ngày liên tiếp trước đó đều có trên 900 ca một ngày.
Như vậy đến nay, tổng số ca mắc COVID-19 tại thành phố Cần Thơ là 21.334 ca.
Trong đó có 10.497 ca đã khỏi bệnh, có 168 ca tử vong.
Riêng trong ngày 25 tháng 11 có 6 ca tử vong.
Cần Thơ cũng đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tính tới ngày 25 tháng 11, thành phố đã phủ mũi 1 cho 96,8% và mũi 2 cho 84,98% người từ 18 tuổi trở lên.
59,5 trẻ em trong độ tuổi từ 12 đến 17 được tiêm vaccine mũi 1.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cũng công bố ghi nhận 617 ca mắc COVID-19.
Cao nhất từ trước tới nay.
Trong đó có đến 328 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Tương tự Cần Thơ, Bạc Liêu cũng là địa phương có tỷ lệ tiêm mũi 1 cho người trên 19 tuổi rất cao.
chín mươi bảy mười hai trong khi mũi hai cũng đạt tỷ lệ sáu mươi năm bảy mươi sáu
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã đến các địa phương kiểm tra, chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Trong đó, lãnh đạo tỉnh yêu cầu các địa phương tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành quy định phòng chống dịch. Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, số ca mắc.
Mới trong ngày của tỉnh cũng lập kỷ lục khi lần đầu tiên có 532 ca, nhiều nhất ở thị xã Vĩnh Châu 134 ca, kế đến huyện Kế Sách 95 ca.
Trong đó có 253 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng, nâng số ca mắc của Sóc Trăng lên 14.354 ca.
Ngành y tế Sóc Trăng những ngày qua phối hợp với chính quyền địa phương phát thông báo kêu mọi người dân chủ động liên hệ để đăng ký tiêm vaccine.
Hiện tỷ lệ dân số trên 18 tuổi ở Sóc Trăng tiêm mũi 1 đạt 92,63% và mũi 2 đạt 74,6.
Tại Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng quận Tân Bình, tp Hcm, chiều ngày 24 tháng 11.
Tất cả các giường bệnh từ hồi sức bệnh nặng, trung bình, nhẹ đến cấp cứu đều kín bệnh nhân.
Dọc hành lang khu D là khu bệnh nhẹ, phải kê thêm nhiều giường xếp cho bệnh nhân bệnh nhẹ nằm.
Dưới thời tiết oi bức, số lượng bệnh nhân quá tải cùng với tiếng tít tít phát ra liên hồi từ các thiết bị y tế khiến không khí tại đây càng khẩn trương.
Các y bác sĩ, điều dưỡng, tình nguyện viên phải căng mình chăm sóc, điều trị rất nhiều bệnh nhân.
Có nhiều người phải dùng các túi đá để làm mát cơ thể mới tiếp tục làm việc.
Ông Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 đa tầng quận Tân Bình cho biết.
Bệnh viện có 3 tầng, tầng 1 là khu E do Trung tâm Y tế quận Tân Bình phụ trách.
Tầng 2 là khu D do Bệnh viện quận Tân Bình phụ trách và tầng 3 là từ khu A đến khu C do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Từ tuần đầu tiên của tháng 11, bệnh viện bắt đầu tiếp nhận nhiều ca f từ nhiều đơn vị chuyển đến.
Theo bác sĩ Đức, đây là đỉnh mới và hiện tất cả các giường bệnh ở cả ba tầng của bệnh viện dường như kín bệnh nhân.
Riêng những bệnh nhân nhẹ, bệnh viện phải kê 50 giường xếp để đáp ứng nhu cầu thực tế.
Tại khoa cấp cứu, nếu như những ngày cuối tháng 10 chỉ tiếp nhận 6 bảy bệnh nhân covid mười chín mỗi ngày.
Thì 2 tuần gần đây phải tiếp nhận liên tục và thời điểm nào giường cấp cứu cũng kín bệnh nhân.
Họ phải lưu lại đây trong thời gian dài.
Vì giường bệnh ở các khu đều kín.
Cũng theo bác sĩ Hồ Hữu Đức, bệnh viện có 70 bác sĩ, 140 điều dưỡng và hiện đang điều trị 850 bệnh nhân.
Điển hình tại khu bệnh nặng với 128 bệnh nhân nhưng chỉ có 4 bác sĩ, 7 điều dưỡng chăm sóc, điều trị.
Trước tình trạng bệnh nhân f dần quá tải, bệnh viện gặp nhiều khó khăn về nhân lực khi lực lượng tri viện đã rút.
Khu cách ly tập trung, các quận huyện đóng cửa cũng như các bệnh viện trở lại công năng ban đầu.
Theo Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 đa tầng quận Tân Bình, tình trạng quá tải này diễn ra cục bộ.
Do vậy, Sở Y tế cần điều tiết những nơi nào còn khả năng thu dung để tránh tình trạng quá tải cục bộ.
Theo dữ liệu cổng thông tin covid mười chín tp hcm, ngày 24 tháng 11 có 77 ca tử vong, Bộ Y tế công bố 66 ca.
Đây cũng là ngày có số tử vong cao nhất kể từ ngày 10 tháng 10 là 82 ca.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc ngày 24 tháng 11.
Của cả nước cũng là cao nhất tính từ giữa tháng 10 trở lại đây, với 11.811 ca mới.
Cần Thơ, Tây Ninh, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Bình Thuận là các tỉnh thành có số mắc mới tăng nhanh và đang gặp áp lực cung cấp dịch vụ y tế.
Tây Ninh đã có văn bản gửi Bộ Y tế đề nghị chi viện 100 bác sĩ, trong đó có 20 bác sĩ hồi sức cấp cứu, 250 điều dưỡng và một số thuốc điều trị, thiết bị y tế.
Bộ Y tế cũng cho biết mạng lưới phân phối bình oxy y tế với 190 nhà cung ứng có mặt ở 55 tỉnh thành.
Tuy nhiên, cơ sở cung ứng bình khí oxy thiếu nhiều ở các tỉnh khu vực Tây Bắc, đồng bằng sông Cửu Long.
Trong khi tập trung nhiều ở các tỉnh thành lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương và Đồng Nai.
Hiện tại, các cơ sở sản xuất, cung ứng oxy tạm thời cung ứng đủ oxy y tế.
Xong, nếu dịch bùng phát mạnh thì sẽ thiếu, các địa phương cần có các kế hoạch ứng phó cần thiết.
Đặc biệt, chuẩn bị trước khả năng để chuyển từ sản xuất oxy công nghiệp sang oxy y tế.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
và các dịch bệnh mùa đông xuân năm 2021-2022, khi gần đây đã có một số lượng người dân di chuyển về các địa phương từ vùng dịch covid mười chín.
Điều kiện khí hậu đông xuân rất thuận lợi cho các dịch bệnh truyền nhiễm phát sinh và phát triển, đặc biệt là các bệnh lây truyền qua đường hô hấp, đường tiêu hóa.
Nên nguy cơ dịch bệnh bùng phát là rất lớn nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để chủ động kiểm soát dịch bệnh truyền nhiễm hiệu quả, không để dịch chồng dịch, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị, địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết một.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân, đẩy mạnh các hoạt động phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đối với các bệnh dịch có vaccine phòng bệnh như sởi, rubella, ho gà, cần khẩn trương triển khai công tác tiêm chủng.
Ra soát đối tượng tiêm chủng, đảm bảo tỷ lệ tiêm chủng đạt ít nhất 95% theo quy mô xã phường, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Bao phủ vaccine cho người dân, nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở để ứng phó thường xuyên, kịp thời.
Chuẩn bị sẵn sàng thiết lập các trạm y tế lưu động ngay tại xã, phường, thị trấn ở những nơi dịch bùng phát, địa bàn dịch phức tạp.
Để người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm, từ xa, ngay tại cơ sở.
Đồng thời đảm bảo về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế, khoanh vùng, cách ly được thực hiện trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Bộ Tài chính vừa có dự thảo lấy ý kiến việc giảm mức phí từ 10 đến 50% của 35 khoản phí, lệ phí từ ngày 1 tháng 1 đến hết tháng 6 năm 2022 để giảm khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Các khoản phí, lệ phí dự kiến sẽ được giảm trong dịch vụ chứng khoán, du lịch và lữ hành quốc tế, giao thông vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có hướng dẫn tiêu chí an toàn covid mười chín.
Để mở lại hoạt động du lịch. Theo đó, yêu cầu 100% người làm việc tại các bộ phận tiếp xúc với khách du lịch và người ngoài doanh nghiệp, khách tham quan phải đảm bảo có mã QR xanh trên ứng dụng y tế Hồ Chí Minh.
Hoặc xuất trình giấy tờ là F đã khỏi bệnh dưới 6 tháng hoặc đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm, hoặc có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Người làm việc tại các bộ phận còn lại của doanh nghiệp đã tiêm một mũi hoặc chưa tiêm vaccine, khuyến khích làm việc trực tuyến hoặc bố trí nơi làm việc riêng biệt. Doanh nghiệp cũng phải tự tổ chức xét nghiệm COVID-19 cho người lao động.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết, tính đến sáng ngày 24 tháng 11, cơ quan chức năng đã phát hiện 19 ca nhiễm COVID-19 ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, vào ngày 23 tháng 11, thành phố Hải Phòng ghi nhận 9 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó có một công nhân ở xã Tiên Minh, huyện Tiên Lãng, làm tại một xưởng may của xã Toàn Thắng.
Ông Nguyễn Văn Huy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Lãng cho biết, ngay sau khi nhận được thông báo về ca nhiễm, các lực lượng chức năng và địa phương đã triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch như phong tỏa toàn bộ khu vực xung quanh và xưởng may Toàn Thắng.
Ông Huy thông tin rằng các cơ quan liên quan đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện thêm 18 trường hợp khác nhiễm covid mười chín có liên quan đến ca nhiễm là công nhân xưởng may.
Xác định đây là ổ dịch rất phức tạp, họ đã cho lấy mẫu toàn bộ dân cư xã Toàn Thắng khoảng trên 4.300 người để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Hiện, cơ quan chức năng đã lập chốt kiểm soát, phun khử khuẩn toàn bộ xưởng may và khu vực xung quanh nơi các bệnh nhân sinh sống.
Được biết, xưởng may ở xã Toàn Thắng có tổng số 95 công nhân đến từ các xã Toàn Thắng, Tiên Minh, Tiên Thắng, Quang Phục, Bạch Đằng và Đông Hưng.
Như vậy, đến nay, thành phố Hải Phòng đã có 238 ca nhiễm covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa ban hành kế hoạch kiểm soát các hoạt động theo cấp độ dịch.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ phân loại, đánh giá, xác định cấp độ dịch và áp dụng các biện pháp theo từng cấp độ.
Ở cấp độ 1, cho phép hoạt động 100% công suất, đảm bảo thực hiện 5K các hoạt động, biểu diễn nghệ thuật, sự kiện tập trung đông người, hoạt động tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Thi đấu thể thao, hoạt động luyện tập thể thao trong nhà, các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ truyền thống.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, trò chơi điện tử. Trong đó, 100% người chủ, quản lý, nhân viên phục vụ phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười.
Các điểm du lịch, cơ sở lưu trú, hoạt động vận tải hành khách bằng phương tiện đường bộ được hoạt động với tần suất bình thường, tổ chức dạy học trực tiếp.
Ở cấp độ 2, một số hoạt động vẫn được hoạt động 100% công suất như tham quan du lịch, dịch vụ ăn uống, hoạt động tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, tổ chức dạy học trực tiếp.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm như bar, vũ trường, karaoke hoạt động 50 công suất.
Ở cấp độ 3, một số hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời, các hoạt động nghệ thuật biểu diễn, lễ hội, tôn giáo chỉ cho phép các cá nhân, tổ chức thuộc địa phương tham gia, tổ chức hoạt động.
Dừng các hoạt động thi đấu thể thao, hoạt động vận tải hành khách hoạt động không quá tối đa 50% số chuyến theo lưu lượng.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm ngừng hoạt động. Cấp độ 4 sẽ phải tạm dừng nhiều hoạt động.